Tại An Giang, một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền với quy mô lớn vừa được công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Phước bắt quả tang.
Vụ đánh bạc diễn ra tại phần đất trống thuộc tổ 145, khóm Đông Thịnh 9, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã nhanh chóng vây bắt 12 đối tượng liên quan đến việc tổ chức và tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ gồm 6 con gà đá, 42 cặp cựa, 37 xe máy các loại và trên 88 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan khác.